Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm nay ngày 21 tháng 1, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng khai mạc tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Đại hội tiến hành từ ngày 21 đến ngày 28 tháng 1 năm 2016, có nhiệm vụ đánh giá việc thực hiện nghị quyết Đại hội 11 của Đảng và nhìn lại chặng đường 30 năm đổi mới đất nước.
Thảo luận thông qua báo cáo chính trị của Ban Chấp hành Trung ương khóa 11, các báo cáo đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2011, 2015.
Và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2016-2020, kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương khóa 11.
Tổng kết thi hành điều lệ Đảng khóa 11 và đề xuất bổ sung sửa đổi nếu có, việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 về xây dựng Đảng.
Đại hội bầu Ban Chấp hành Trung ương khóa 12. Chủ đề của đại hội là tăng cường xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh, phát huy sức mạnh toàn dân tộc và dân chủ xã hội chủ nghĩa.
Đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, bảo vệ vững chắc Tổ quốc, giữ vững môi trường hòa bình ổn định, phấn đấu sớm đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Tham dự đại hội 12 có 1.510 đại biểu, đại diện cho hơn 4,5 triệu đảng viên, trong đó đại biểu đương nhiên có 197 đồng chí là ủy viên Trung ương chính thức và dự khuyết khóa 11.
Đại biểu được bầu tại các đại hội Đảng bộ trực thuộc Trung ương, 13 đại biểu chỉ định.
Cùng với sự kỳ vọng gửi gắm niềm tin của mọi tầng lớp nhân dân đối với Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12.
Trong những ngày này, đông đảo công nhân lao động trong các khu công nghiệp, khu kinh tế ở tỉnh Quảng Ngãi cũng đang hướng về đại hội và đặt nhiều kỳ vọng.
Họ hy vọng đất nước sẽ có những đột phá mới giúp cho đời sống công nhân lao động ngày một đi lên.
Trước kỳ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12, nhìn lại chặng đường phát triển công nghiệp, công nhân lao động làm việc trong các khu công nghiệp, khu kinh tế ở Quảng Ngãi rất vui mừng.
Trước sự phát triển của nền công nghiệp nước nhà, nhờ sự phát triển này mà hàng chục ngàn lao động có công ăn việc làm ổn định trong các nhà máy xí nghiệp.
Anh Lê Phương Nam là một công nhân cũng rất vui mừng khi nhờ công nghiệp phát triển, doanh nghiệp ăn nên làm ra mà anh đã có thu nhập ổn định.
Người công nhân này đang đặt niềm tin rất lớn vào kỳ đại hội Đảng lần này sẽ có những quyết sách đúng đắn để đất nước tiếp tục có những đột phá về công nghiệp.
Nhiệm kỳ tới là phải phấn đấu thật sự làm sao để tạo điều.
Kiện cho những người công nhân lao động như chúng tôi có được một công ăn việc làm ổn định và một cái nguồn thu nhập ổn định.
Công nhân Đào Thị Phường, một đảng viên trẻ, đang làm công ăn lương tại huyện Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng tin chắc Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 sẽ thành công.
Chị mong sau kỳ đại hội này, ban chấp hành mới sẽ tiếp tục quan tâm hơn đến đời sống của người công nhân.
Kịp thời chỉ đạo giải quyết thỏa đáng các nhu cầu thiết yếu của công nhân lao động.
Trong 5 năm qua.
Doanh nghiệp của con ở đây đã có đà phát triển và giúp cho công nhân, các anh chị em chúng tôi cũng có công ăn việc làm ổn định.
Việt Nam đang nỗ lực phấn đấu để đưa nước ta sớm trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Để thực hiện thành công nhiệm vụ này thì công nhân lao động đóng vai trò rất quan trọng và là một trong những yếu tố quyết định.
Do vậy, cần phải quan tâm đến đời sống công nhân, chú trọng hỗ trợ đào tạo, nâng cao tay nghề cho người lao động.
Chúng em là những công nhân.
Thì cũng mang xây dựng những cái khu vui chơi giải trí để nhằm nâng cao được cái đời sống tinh thần cho công nhân.
Hiện nay thì một số người công nhân thì còn khó khăn về chỗ nhà ở.
Nên mang xây dựng những cái nhà ở tập thể với giá rẻ để cuộc sống của người công nhân được ổn định.
Đại bộ phận công nhân của tỉnh Quảng Ngãi tin tưởng rằng đất nước sẽ thực hiện thắng lợi những chỉ tiêu định hướng lớn.
Trong phát triển công nghiệp.
Tất cả công nhân đều trông chờ vào hướng đi đột phá của Ban Chấp hành khóa mới trong phát triển công nghiệp.
Mà tâm điểm trước tiên là chuyện chăm lo cho công nhân.
Vào sáng ngày hôm qua tại Hà Nội, Hội Phụ nữ Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác hội.
Và phong trào phụ nữ năm 2015, triển khai chương trình công tác năm 2016. Năm 2015.
Hội Phụ nữ Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Công an Nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Xứng đáng là lực lượng đóng vai trò nòng cốt trên mọi mặt công tác Tổng cục.
Các hoạt động hội và phong trào phụ nữ đã thiết thực thu hút cán bộ chiến sĩ, hội viên tham gia.
Có tác dụng tích cực, góp phần cùng toàn lực lượng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Đảm bảo hậu cần kỹ thuật phục vụ công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Chỉ đạo nhiệm vụ trong thời gian tới, Thiếu tướng Nguyễn Văn Chuyên, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật.
Yêu cầu hội phụ nữ cần tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục chính trị tư tưởng.
Vận động phụ nữ thực hiện tốt các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Chỉ thị, nghị quyết của ngành, của hội, đổi mới nội dung, hình thức hoạt động công tác hội.
Để góp phần cùng các đơn vị trong Tổng cục hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đảm bảo hậu cần kỹ thuật.
Phục vụ công tác chiến đấu thường xuyên và đột xuất trong lực lượng công an nhân dân.
Tại hội nghị, nhiều tập thể cá nhân điển hình tiên tiến có thành tích xuất sắc.
Thực hiện phong trào phụ nữ của Tổng cục đã được vinh danh khen thưởng.
Chương trình An ninh ngày mới sáng nay tiếp tục với một số tin tức đáng chú ý khác.
Nhằm thực hiện các biện pháp kiểm tra kiểm soát thị trường nội địa.
Nhất là các mặt hàng tiêu dùng trong dịp Tết.
Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng ban chỉ đạo 389 quốc gia yêu cầu Bộ Công Thương.
Phối hợp với các lực lượng chức năng với các nội dung như sau.
Tăng cường thanh tra kiểm tra công vụ đề phòng chống tiêu cực.
Đảm bảo nội bộ trong sạch, kiên quyết chống việc bảo kê tiếp tay cho buôn lậu.
Gian lận thương mại, sản xuất kinh doanh hàng giả, mở các đợt cao điểm đấu tranh theo chuyên đề.
Triệt phá tận gốc các đường dây ổ nhóm buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả trên thị trường nội địa.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến các kỹ năng nhận biết hàng giả, hàng lậu, hàng kém chất lượng.
Và các mặt nguy hại để người dân không tiếp tay, không vận chuyển, không mua bán sử dụng các loại hàng này.
Tiếp tục mở rộng vận động các hộ kinh doanh ký cam kết không buôn bán hàng giả, hàng nhập khẩu.
Hàng kém chất lượng, không gian lận thương mại, đồng thời nắm chắc tình hình cung cầu hàng hóa.
Để có biện pháp điều tiết kịp thời, không để tình trạng thiếu hàng, sốt giá, nhất là các mặt hàng thiết yếu.
Ở vùng sâu vùng xa, ngăn chặn xử lý nghiêm các hành vi vận chuyển kinh doanh hàng nhập lậu.
Hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc, nhất là các mặt hàng lương thực thực phẩm và các mặt hàng tiêu dùng trong dịp Tết.
Hôm qua tại khu vực tổ 9 phường Quyết Thắng, công an thành phố Sơn La phối hợp với đội quản lý thị trường số 1 thành phố Sơn La.
Đã tiến hành kiểm tra kho chứa hàng của Bùi Văn Đức, trú tại tổ 8 phường Triềng Lề, thành phố Sơn La.
Phát hiện nhiều bánh kẹo không rõ nguồn gốc.
Tang vật thu giữ 8 thùng bim bim sò, 11 thùng quẩy sâu, 8 bịch bỏng gạo với trọng lượng gần 600 kg.
Hơn 800 gói kẹo các loại do nước ngoài sản xuất và hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng không xuất trình được hóa đơn chứng từ, giấy phép chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và không có công bố chất lượng sản phẩm của cơ quan chức năng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản và xử lý cũng như là tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa trên theo quy định của pháp luật.
Do nhu cầu về thực phẩm của người dân những ngày giáp Tết tăng cao.
Chính vì vậy, tình hình vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm luôn có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Để đảm bảo an toàn thực phẩm Tết Nguyên đán Bính Thân.
Lực lượng công an đã tăng cường kiểm tra, xử lý các vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm, ghi nhận sau tại tỉnh Quảng Ninh.
Những hình ảnh này sẽ khiến mỗi chúng ta không khỏi giật mình.
Trước thủ đoạn hô biến lòng lợn hôi thối, chế biến sấy khô rồi đóng gói đem đi tiêu thụ.
Đây chính là 1.300 kg lòng lợn sấy khô không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Bị phòng cảnh sát môi trường Công an tỉnh Quảng Ninh phát hiện thu giữ trên địa bàn.
Phường Hải Yến, thành phố Móng Cái. Vi phạm từ khâu sản xuất, chế biến đến kinh doanh vận chuyển. Đặc biệt là tình hình là vận chuyển thực phẩm không có nguồn gốc cùng với các chất cấm, rồi các cái loại chất phụ gia, rồi thức ăn chăn nuôi và thuốc bảo vệ thực vật, động vật ảnh hưởng trực tiếp.
Đến cái sản phẩm khi sản xuất ra. Để che mắt lực lượng chức năng, các đối tượng tập kết hàng hóa ở bên kia biên giới.
Sau đó lợi dụng đường mòn lối mở để vận chuyển tuồn hàng vào nội địa.
Nhìn những hình ảnh này, có thể thấy tính mạng của người tiêu dùng đang từng ngày từng giờ bị đe dọa.
Do cái nhu cầu tiêu thụ thực phẩm nó cũng tăng cao, hai nữa là các cái đối tượng cũng tranh thủ lợi dụng.
Để đưa các loại hàng hóa là thực phẩm vào nước ta tiêu thụ.
Thế còn trong nội địa.
Thì các cơ sở sản xuất chế biến.

các cơ sở sản xuất hiện rất là nhiều

Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo cái tiêu chuẩn để mà sử dụng trong cái chế biến thực phẩm.
Quảng Ninh được biết đến là điểm đến du lịch của du khách trong và ngoài nước.
Do vậy, nhu cầu về thực phẩm tăng cao.
Và điều này cũng đã mở đường dẫn lối.
Cho những hoạt động phạm pháp để cân đối cung cầu.
Ngay từ đầu năm 2016, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã phát hiện, xử lý 25 vụ, thu giữ hàng tấn hàng hóa thực phẩm vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong thời gian tới, chúng tôi, lực lượng cảnh sát môi trường của tỉnh Quảng Ninh.
Cũng như là cảnh sát môi trường, công an các địa phương.
Sẽ tập trung vào xử lý các vụ vi phạm an toàn thực phẩm.
Cả trong các nhà hàng, khách sạn và các trung tâm buôn bán về thực phẩm.
Cũng như là các nhà ăn tập thể và các cơ quan doanh nghiệp.
Những ngày giáp Tết Nguyên đán, dự báo nhu cầu về thực phẩm sẽ tăng cao.
Bên cạnh sự vào cuộc kịp thời của lực lượng công an.
Thì mỗi người tiêu dùng cần chủ động nâng cao nhận thức, lựa chọn các mặt hàng.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm để vui xuân đón Tết.
Trong an toàn và.

nên giá lá rong cao hơn hẳn so với năm ngoái với chất lượng tốt lá rong tràng cát hứa hẹn
sẽ mang đến cho người dân nơi đây nguồn lợi kinh tế cao trong dịp tết nguyên đán này

Cao hơn hẳn so với năm ngoái. Với chất lượng tốt, lá dong Tràng Cát hứa hẹn sẽ mang đến cho người dân nơi đây nguồn lợi kinh tế cao trong dịp Tết Nguyên đán này. Hãng tin Bloomberg nhận định Việt Nam sẽ vào nhóm các nền kinh tế tăng trưởng nhanh nhất thế giới với mức tăng 7% trong năm 2016. Hãng tin Bloomberg cho rằng tốc độ tăng trưởng vững chắc ở mức 7% trong năm 2016 sẽ giúp Việt Nam lọt vào những nhóm nền kinh tế tăng trưởng nhanh nhất.
Năm 2016. Theo Bloomberg, trong khi các nền kinh tế mới nổi nhất thế giới như Nga, Brazil và Trung Quốc.
Đang chững lại thì nền kinh tế Việt Nam lại được xem là tăng trưởng ổn định ở mức cao.
Gia tăng nhu cầu nội địa và bùng nổ đầu tư trực tiếp từ nước ngoài đang giúp Việt Nam chống lại.
Những mối đe dọa từ nền kinh tế toàn cầu như làn sóng bán tháo cổ phiếu và sự mất giá tiền tệ.
Trong thời gian qua.
Thưa quý vị và các bạn, với sự quan tâm chỉ đạo của chính phủ, sự vào cuộc của chính quyền tỉnh Hà Tĩnh.
Khu kinh tế Vũng Áng được đánh giá là một trong những khu kinh tế phát triển năng động, thành công nhất.
Của cả nước hiện nay. Nơi đây đang dần định thành một thành phố công nghiệp, thương mại, dịch vụ.
Trung tâm luyện thép, trung tâm năng lượng và trung tâm cảng biển lớn nhất của cả nước.
Dù mới chỉ có một số dự án đi vào hoạt động, nhưng khu kinh tế năng động này đã góp phần đẩy nhanh.
Tốc độ tăng trưởng và chuyển dịch cơ cấu kinh tế của tỉnh, kích thích khu vực dịch vụ và nông nghiệp nông thôn phát triển.
Khu kinh tế Vũng Áng là một trong 5 khu kinh tế trọng điểm ven biển của cả nước với tổng diện tích gần 23.000 hecta.
Mục tiêu của khu kinh tế này là phát triển thành khu kinh tế tổng hợp, đa ngành, đa lĩnh vực.
Trong đó, trọng điểm là đầu tư luyện cán thép, cụm cảng biển nước sâu, trung tâm nhiệt điện và thương mại dịch vụ.
Với tiềm năng lợi thế, nhất là.
Với chính sách thu hút đầu tư thông thoáng, đến nay khu kinh tế Vũng Áng có gần 400 doanh nghiệp.
Dự án đầu tư với số vốn đăng ký gần 20 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó có dự án khu liên hợp gang thép và cảng nước sâu Sơn Dương Phóc Mô Sa giai đoạn 1.
Có số vốn đầu tư lên đến 10 tỷ đô la Mỹ.
Đây cũng là dự án có số vốn đầu tư nước ngoài lớn nhất Việt Nam ở thời điểm hiện tại.
Với sự phát triển năng động, khu kinh tế Vũng Áng đã trở thành một trong những khu kinh tế dẫn đầu cả nước.
Về số nguồn vốn đầu tư.
Được sự giúp đỡ của Chính phủ và các bộ ban ngành trung ương.
Đặc biệt là sự đồng hành tạo điều kiện của cấp ủy chính quyền tỉnh Hà Tĩnh.
Các dự án ở khu kinh tế Vũng Áng đang được đẩy nhanh tiến độ.
Riêng các hạng mục chính của dự án, khu liên hợp gang thép và cảng nước sâu Sơn Dương Formosa.
Như nhà máy luyện thép, nhà máy nhiệt điện, hệ thống cảng nước sâu.
Đang được chủ đầu tư và các nhà thầu huy động nguồn lực để đảm bảo tiến độ như đã cam kết. Thành quả rõ nét nhất cho đến.
Khu kinh tế Vũng Áng và khu kinh tế cửa khẩu Treo là được thuộc cái top đầu của về cái xúc tiến đầu tư.
Khu kinh tế Vũng Áng thì tập trung các cái dự án trọng điểm của quốc gia.
Vấn đề thứ hai nữa là kéo theo cái công nghệ và của các nước để vào đầu tư là những nước phát triển.
Những nước tiên tiến thì đem theo các công nghệ tốt, cho nên đảm bảo cái môi trường phát triển cho bền vững.
Hiện tại nhà máy nhiệt điện Vũng Áng 1 công suất 1.200 MW.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Ninh tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn trong dịp Tết.
Tiếp tục với một số tin tức giao thông, Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đang điều tra một vụ tai nạn giao thông khiến một bé gái tử vong trên đường đi học về.
Trong lúc em Huỳnh Thị Yến Nhi 11 tuổi ở thôn Mỹ Tân, xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn.
Tan học điều khiển xe đạp về nhà, phía sau chở em Nguyễn Huỳnh Tina, 7 tuổi.
Đang học lớp 1 lưu thông theo hướng Nam Bắc.
Khi đến đoạn đường bê tông thuộc thôn Mỹ Tân, xã Bình Chánh.
Thì va chạm với xe ô tô chở cát do tài xế Nguyễn Văn Trọng điều khiển.
Lưu thông theo hướng ngược lại, hậu quả Nguyễn Huỳnh Tina tử vong tại chỗ.
Trong những ngày này thì công an các đơn vị địa phương vừa tổ chức lễ phát động.
Ra quân năm an toàn giao thông 2016 và đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
trong dịp tết nguyên đán bình thân hai nghìn mười sáu
Tại Lâm Đồng, Ban An toàn giao thông huyện Di Linh đã tổ chức lễ phát động năm an toàn giao thông.
Tại buổi lễ, Ban An toàn giao thông huyện đã đề nghị các ban ngành đoàn thể và chính quyền các cấp.
Cùng người dân trên địa bàn huyện tập trung thực hiện một cách đồng bộ, quyết liệt một số nhiệm vụ trọng tâm như.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Phù hợp với từng đối tượng, từng địa bàn, tăng cường phối hợp lực lượng tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Và xử lý vi phạm công khai và đúng pháp luật, tăng cường công tác quản lý, bảo vệ hành lang đường bộ.
Quản lý tốt về trật tự giao thông, góp phần kiềm chế, giảm thiểu tai nạn giao thông theo kế hoạch đã đề ra.
Còn tại Quảng Nam, huyện Phú Ninh cũng vừa tổ chức phát động ra quân hưởng ứng năm an toàn giao thông.
Năm 2016 tiếp tục được chọn là năm an toàn giao thông với chủ đề xây dựng văn hóa giao thông gắn với nâng cao trách nhiệm.
Siết chặt kỷ cương của người thực thi công vụ với mục tiêu tính mạng con người là trên hết.
Huyện Phú Ninh đã đề ra nhiều giải pháp quyết tâm thực hiện có hiệu quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông như.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, thường xuyên tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường, nhất là tại các trường học.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, tiếp tục hoàn thiện hạ tầng giao thông.
Sau lễ ra quân, các lực lượng đã tổ chức diễu hành trên các trục đường chính trên địa bàn huyện.
Vi phạm nồng độ cồn là một trong những nguyên nhân gây ra tai nạn giao thông đường bộ, nhất là vào dịp cuối năm.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp giáp Tết Nguyên đán Bính Thân.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh đã tăng cường kiểm tra các vi phạm về nồng độ cồn.
Tránh những vụ tai nạn giao thông xảy ra vào dịp Tết.
Chỉ trong một giờ tại quốc lộ 18A đoạn qua địa bàn thành phố Hạ Long.
Phòng Cảnh sát Giao thông Quảng Ninh đã kiểm tra nồng độ cồn của hơn 30 trường hợp.
Phát hiện 2 trường hợp có nồng độ cồn trong hơi thở.
Theo số liệu thống kê, qua một tháng tổ chức triển khai đợt cao điểm kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Quảng Ninh đã kiểm tra phát hiện, xử lý 83 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Phạt tiền hơn 450 triệu đồng. Mình cho rằng là mình không vi phạm, bởi vì tôi cảm thấy rằng, tôi nhận thấy rằng là tôi hoàn toàn tỉnh táo, mọi việc hoàn toàn tỉnh táo mà trong.
phòng cảnh sát giao thông quảng ninh đã kiểm tra phát hiện xử lý tám mươi ba trường hợp vi phạm về nồng độ cồn
Từ nay đến Tết Nguyên Đán là thời điểm người dân sử dụng nhiều rượu bia.
Nhiều trường hợp uống rượu bia điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ dẫn đến tai nạn giao thông.
Chính vì vậy, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh mở nhiều đợt cao điểm tập trung kiểm tra.
Phát hiện người điều khiển phương tiện giao thông đã sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện.
Thực hiện tốt trong giai đoạn cuối năm và trước, trong và sau Tết.
Làm sao mà bố trí được các cái chốt cũng như là bố trí lực lượng phương tiện.
Cho phù hợp với tình hình thực tế để làm sao mà đảm bảo cái trật tự an toàn giao thông.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình giao thông.
Việc mở đợt cao điểm xử lý vi phạm nồng độ cồn sẽ góp phần nâng cao nhận thức cho người dân.
Và làm giảm tai nạn giao thông trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Bính Thân 2013.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có công văn gửi các sở giao thông vận tải.
Các cục quản lý đường bộ yêu cầu rà soát điều chỉnh biển báo hạn chế tốc độ trên đường bộ.
Công văn 339 nêu rõ, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc rà soát tháo dỡ biển báo hạn chế tốc độ không quá 40 km một giờ.
Vì điều kiện đường bộ và phương tiện hiện nay với tốc độ này không tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các đơn vị địa phương thực hiện ngay các nội dung áp dụng.
Đối với các biển hạn chế tốc độ dưới 50 km một giờ, các biển hạn chế tốc độ không quá 50 km một giờ.
Công văn cũng yêu cầu đối với biển báo khu đông dân cư cần rà soát lại toàn bộ các biển báo khu đông dân cư.
Theo quy định hiện hành về quy định tốc độ và khoảng cách an toàn của xe cơ giới.
Xe máy chuyên dùng tham gia giao thông đường bộ để điều chỉnh cho phù hợp.
Thời gian hoàn thành việc rà soát điều chỉnh biển báo hạn chế tốc độ trên đường bộ.
Đối với các biển hạn chế tốc độ dưới 50 km một giờ, xong trước ngày 30 tháng 1 năm 2000.
Và trước ngày 1 tháng 3 năm 2016, phải hoàn thành việc rà soát điều chỉnh biển báo hạn chế tốc độ trên đường bộ.
Đối với các biển hạn chế tốc độ không quá 50 km một giờ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa thông qua chương trình mục tiêu nhằm giảm thiểu ùn tắc.
Và đảm bảo an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Giai đoạn 2016-2020. Đến cuối năm 2020, thành phố chủ trương giảm tối thiểu 40 điểm ùn tắc giao thông.
Và không để xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài trên địa bàn thành phố.
Giảm tai nạn giao thông từ 5 đến 10% hàng năm trên cả ba tiêu chí.
Để đạt được mục tiêu trên, Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ tập trung triển khai đồng bộ.
Quyết liệt các giải pháp để giảm thiểu tình trạng ùn tắc giao thông, tai nạn giao thông.
Trong khu vực nội đô từ vành đai 3 trở vào và trên tất cả các trục hướng tâm chính ra.
Vào nội đô, các đường vành đai 1, vành đai 2, vành đai 3, các khu vực đầu mối giao thông.
Các cửa ngõ giao thông, các bến xe, tiếp tục đẩy mạnh và nâng cao chất lượng hiệu quả công tác.
Thông tin tuyên truyền để tạo được sự đồng thuận, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Của người dân khi tham gia giao thông, thực hiện nghiêm chỉnh luật giao thông đường bộ.
Từng bước xây dựng văn hóa giao thông, thực hiện các nhiệm vụ giải pháp của chương trình.
Nhằm giảm thiểu ủn tắc giao thông, giảm tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố.
Bên cạnh đó, tăng cường kiểm tra kiểm soát, siết chặt kỷ cương, trật tự.
Trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong hoạt động vận tải.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa có văn bản chỉ đạo đối với các đơn vị vận tải.
Các bến xe về việc tăng cường công tác quản lý vận tải bằng xe ô tô.
Ngoài yêu cầu trên, Sở Giao thông Vận tải còn đề nghị các đơn vị vận tải.
Giáo dục quán triệt cho đội ngũ lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Nâng cao tinh thần đạo đức người lái xe, có kế hoạch và triển khai kế hoạch tập huấn.
Cho đội ngũ lái xe và nhân viên phục vụ trên xe, nghiêm chỉnh thực hiện các quy định về tổ chức.
Quản lý phục vụ vận chuyển hành khách, vận chuyển hàng hóa bằng xe ô tô.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đề nghị các đơn vị vận tải theo dõi.
Quản lý, xử lý vi phạm lái xe thông qua dữ liệu thu được từ thiết bị giám sát hành trình.
Gắn trên xe, xây dựng quy chế thưởng phạt đối với lái xe trong khi thực hiện vận chuyển hàng.
Vận chuyển hành khách, tăng cường công tác quản lý, thực hiện tiết kiệm để giảm chi phí đầu vào.
Góp phần bình ổn giá, tiến tới hạ giá thành sản phẩm dịch vụ, nhất là giá cước vận tải.
Không tăng các loại giá dịch vụ phục vụ hành khách, giá cước vận tải khách trong dịp Tết Nguyên đán năm 2020.